Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với tỉnh Đồng Nai về tình hình kinh tế xã hội trong quý I năm 2020.
Trong đó có việc phòng chống dịch COVID-19.
Bên cạnh đó là tình hình chăn nuôi và giá thịt lợn của tỉnh, vì đây là thủ phủ chăn nuôi của cả nước.
Cuộc họp cũng bàn về nội dung triển khai dự án sân bay Long Thành.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Mấy năm vừa rồi tỉnh Đồng Nai đạt kế hoạch chưa cao.
Trong bối cảnh dịch bệnh thì Đồng Nai cần cố gắng đạt kết quả tốt hơn.
Về sân bay Long Thành, đây là dự án lớn với tổng mức 23 tỷ.
Mục tiêu là phải giải phóng xong mặt bằng trong năm nay.
Đây là quyết tâm chính trị của Bộ Giao thông Vận tải và của tỉnh Đồng Nai.
Báo cáo về việc giải phóng mặt bằng sân bay Long Thành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đã thu hồi 358 ha đất.
Và bồi thường giá trị vườn cây cao su cho công ty cao su Đồng Nai.
Quỹ đất này đã được bàn giao cho Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh.
Thu hồi 3,07 ha đất không bồi thường do Ủy ban nhân dân xã Lộc An.
Xã Bình An và trạm y tế xã Lộc An quản lý.
Đối với 3,07 hectare còn lại của 22 hộ gia đình cá nhân hiện đang xác nhận nguồn gốc đất.
Dự kiến tháng 4 sẽ hoàn thành phương án bồi thường.
Đối với khu vực đất 5 ha, có 18 tổ chức sử dụng đất với tổng diện tích khoảng trên 1.900 ha.
Hiện tỉnh đã hoàn thành công tác thu hồi và phê duyệt phương án bồi thường.
Đối với đất của các hộ gia đình cá nhân trong khu vực ưu tiên giải phóng mặt bằng trước.
Đã xong công tác kiểm đếm gồm 1.028 hộ.
Hiện tỉnh đang thuê tư vấn xác định giá đất cụ thể để bồi thường.
Dự kiến hoàn thành việc chi trả cho các hộ dân vào quý 2 năm 2020.
phần diện tích khu vực ưu tiên này sẽ được bàn giao cho cảng vụ hàng không trong năm hai nghìn hai mươi
Trong khu vực 3.190 ha còn lại có 4.378 hộ gia đình và đất của các tổ chức.
Hiện tỉnh đang hoàn thành công tác kiểm kê, dự kiến bàn giao toàn bộ mặt bằng trong quý 2 năm 2020.
Liên quan đến dịch COVID-19, tỉnh Đồng Nai có hơn 100.000 người thất nghiệp do tác động của dịch.
Tỉnh đã chuẩn bị để triển khai nghị quyết của chính phủ về hỗ trợ các đối tượng khó khăn.
Tỉnh hỗ trợ một phần cho người lao động khó khăn từ kinh phí của ngân sách công đoàn.
Hỗ trợ các doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn trong sản xuất kinh doanh, tìm kiếm thị trường.
Đến nay có khoảng 81 doanh nghiệp báo cáo có khó khăn, với số lao động bị ảnh hưởng là trên 38 người.
Trên 34 lao động bị ngừng việc và trên 3.800 lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động. Có
có tám sáu trăm linh lao động đã đăng ký hưởng bảo hiểm thất nghiệp